Lợi dụng sự mập mờ chỉ giới dòng sông giữa các xã ven sông thuộc huyện Phù Ninh, Phú Thọ.
Và các xã ven sông của huyện Sông Lô, Vĩnh Phúc, thời gian gần đây cát tặc hoành hành công khai trở lại.
Và sự việc này đã khiến hàng chục hecta đất trồng màu của người dân bị sạt lở.
Tài nguyên bị chảy máu, gây mất an ninh trật tự.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trong những ngày qua, tại khu vực giữa sông Lô thuộc các xã Tử Đà, Bình Bộ, Tiên Du.
Huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ xuất hiện nhiều tàu hút cát neo đậu chờ cơ hội để hút trộm cát.
Khi thấy phóng viên xuất hiện, toàn bộ hai tàu cẩu và một tàu chở hàng đã nhanh chóng tời neo.
Rửa máy, di chuyển sang phần chỉ giới thuộc huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bắt đầu từ ngày 22 tháng 5 là hai con tàu này từ trên này tụt về.
Không hiểu là tàu của đơn vị nào chúng tôi không biết.
Và vào đánh thì chúng nó đánh theo tính cách là lúc thì giữa dòng nhưng lúc lại lảng vào.
Có người ra thì lại.
Chạy ra, lúc thì lại tạt vào.
Cái trạm bơm này vừa bàn giao chưa được một tháng.
Mà bây giờ tiếp tục đào này kè vừa đổ xong.
Cũng chưa được một tháng thì đào nó tụt, cát nó rất sâu không?
Nó cứ tuột hết kè ra.
Còn tại khu 4, gần 2 tháng nay, thường xuyên có 1 đến 2 tàu hút cát trộm.
Gây sạt lở nhiều diện tích đất màu, gây bức xúc trong nhân dân.
Thời gian cát tặc hút trộm cát thường vào ban đêm.
Từ khoảng 22 giờ hôm trước đến khoảng 3 giờ sáng ngày hôm sau.
Lực lượng của xã thì mỏng thì chúng tôi cũng đã tổ chức đi xua đuổi.
Trước mắt thì chúng tôi đã tổ chức lực lượng để giữ.
Tuy nhiên là cũng đề nghị là các cấp, cơ quan chức năng các cấp là giúp cho địa phương.
Về phương tiện, cùng phương tiện để giữ gìn cái đất của hoa màu của đất ở bãi Soi dưới.
Của nhân dân của khu 9, khu 10.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng tiếp tục là tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện.
Thực hiện tốt.
Kế hoạch bảo vệ khoáng sản cát sỏi, đặc biệt là cái việc mà huy động quần chúng nhân dân.
Cùng tham gia bảo vệ cát sỏi và cũng đề nghị với các sở ngành ở tỉnh.
Phối hợp với phía địa phương Vĩnh Phúc để phối hợp với huyện.
Cùng thực hiện đồng bộ các giải pháp để bảo vệ cái tài nguyên cát sỏi.
Để ngăn chặn tình trạng khai thác, kinh doanh, vận chuyển cát sỏi.
Trên các tuyến sông chạy qua địa bàn, tỉnh Phú Thọ đã thành lập.
Các đoàn thanh tra, kiểm tra liên ngành để phát hiện, xử lý vi phạm.
Đồng thời yêu cầu các doanh nghiệp khai thác trong chỉ giới được cấp phép.
Đăng ký số lượng, chủng loại, biển hiệu các phương tiện tàu, thuyền.
Khai thác cát sỏi của đơn vị và đăng ký hộ khẩu tạm trú tạm vắng.
Của công nhân vận hành, khai thác với chính quyền địa phương.